Tại quận Thốt Nốt, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Cần Thơ đã có buổi tiếp xúc cử tri để báo cáo nội dung, kết quả của kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14, đồng thời lắng nghe ý kiến của cử tri.
Tại buổi tiếp xúc, cử tri quận Thốt Nốt đã có nhiều ý kiến kiến nghị với đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Cần Thơ xoay quanh các vấn đề như bồi thường tái định cư ở các dự án cấp quốc gia và cấp thành phố tại khu vực quốc lộ 91 và công cuộc phòng chống tham nhũng của Đảng và Nhà nước ta trong thời gian qua.
Thay mặt đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Cần Thơ, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Cảm ơn các ý kiến, kiến nghị của cử tri, đồng thời góp ý địa phương cần làm rõ những vấn đề bức xúc trong nhân dân, có những giải pháp kịp thời và phù hợp, đáp ứng nhu cầu nguyện vọng của người dân.
Bên cạnh đó, đồng chí Trần Thanh Mẫn cũng đã thông tin chi tiết về những yêu cầu cấp thiết của luật an ninh mạng trong thời đại hiện nay.
Vì đây là luật mới, chưa có tiền lệ, nên người dân cần nghiên cứu kỹ, nắm rõ nội dung của luật và không để những phần tử xấu lợi dụng lòng yêu nước, làm ảnh hưởng đến lợi ích của bản thân.
Cũng như lợi ích của quốc gia.